Sau sự việc 20 công nhân công ty trách nhiệm hữu hạn Golden Victory Việt Nam.
Đóng trên địa bàn xã Nghĩa Minh, huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định phải nhập viện vào ngày 14 tháng 10.
Vì nghi do ngộ độc khí. Đến ngày hôm nay lại có thêm hàng chục công nhân của công ty này rơi vào tình trạng tương tự.
Từ trưa ngày 17 tháng 10, Trung tâm Y tế huyện Nghĩa Hưng tiếp nhận cấp cứu hơn 60 trường hợp công nhân.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn Golden Victory Việt Nam.
Các nạn nhân vào viện với biểu hiện chóng mặt, buồn nôn, khó thở, da xanh, môi tím tái.
Qua khám sàng lọc, 30 trường hợp được chuyển lên tuyến trên.
Các bệnh nhân còn lại đang được trung tâm điều trị tích cực.
Hiện tại họ đã dần ổn định sức khỏe.
Một số người vẫn phải thở oxy nhưng không có trường hợp nguy hiểm tính mạng.
Triệu chứng bệnh nhân vào là chủ yếu là gì?
Thứ nhất là bệnh nhân tức ngực, ho, khó thở và mệt.
Đấy là những triệu chứng chính và có những trường hợp kèm theo là đau đầu và nôn và buồn nôn.
Chúng tôi đã xử lý theo phác đồ của.
Bộ Y tế.
Ngay sau khi xuất hiện liên tiếp các trường hợp công nhân có biểu hiện xấu về sức khỏe.
Có thể do ngộ độc khí, công ty trách nhiệm hữu hạn Golden Victory Việt Nam.
Đã tạm ngừng mọi hoạt động sản xuất để phục vụ công tác điều tra và chờ kết luận của các cơ quan chức năng.